Hội nghị Bộ trưởng các nước ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 13.
Và các hội nghị liên quan đã khai mạc tại thủ đô Bangkok.
Với sự tham dự của các đoàn đại biểu đến từ 10 nước thành viên ASEAN.
Đoàn đại biểu Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Cùng dự có đại diện Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Phát biểu tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nhấn mạnh cam kết của Việt Nam.
Tham gia tích cực và có trách nhiệm trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN nói chung.
Và hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia nói riêng.
Trong bối cảnh Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch luân phiên ASEAN.
Và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào năm 2020.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các nước ASEAN tiếp tục nghiên cứu, ủng hộ sáng kiến của Việt Nam.
Đưa tội phạm buôn lậu cổ vật thành lĩnh vực ưu tiên hợp tác trong khuôn khổ hội nghị các quan chức cấp cao ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia SOMTC, AMMTC.
Kết thúc hội nghị, các trưởng đoàn tham dự đã ra tuyên bố chung.
Trong đó hoan nghênh Việt Nam sẽ đăng cai hội nghị bộ trưởng các nước ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 14 và các hội nghị liên quan trong năm 2020.